Ở huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, nơi tiếp giáp với nước bạn Lào.
Hàng ngày chứng kiến những vất vả gian khó của lực lượng chức năng nơi tuyến đầu chống dịch.
Một người nông dân đã tự nguyện viết đơn hiến tặng mảnh đất của gia đình.
Nhờ chính quyền bán lấy tiền ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Đây là một trong những câu chuyện nghĩa cử cao đẹp được lan tỏa sẽ giúp chúng ta có thêm niềm tin.
Và hy vọng đất nước sớm vượt qua khó khăn và chiến thắng dịch bệnh. Ông Hà Khoa ở xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa đang dẫn cán bộ địa chính đo đạc lại mảnh đất mà ông quyết định hiến tặng. Miếng đất có diện tích gần 700 m2, ở vị trí rất đẹp, phía trước là mặt tiền đường Hồ.
Thế nhưng khi nghe phát động ủng hộ phòng chống dịch bệnh.
Gia đình lại chỉ có miếng đất là có giá trị nên ông Khoa quyết định hiến tặng.
Bán được bao nhiêu thì nộp vào quỹ bấy nhiêu. Từ hành động cao quý của ông Hà Khoa, chúng tôi sẽ lan tỏa cái phong trào này đến với các cá nhân, các tổ chức, các mạnh thường quân trong và ngoài huyện để nhằm kêu gọi giúp đỡ thực hiện tốt.
Công tác phòng chống dịch. Câu chuyện hiến đất, góp quỹ chống dịch của ông Khoa là một trong rất nhiều những câu chuyện tình người giản dị ở khắp mọi miền đất nước lúc này.
Mỗi người dân bằng trách nhiệm và tình yêu đất nước đang cùng chung tay góp thêm sức mạnh cùng với chính phủ đẩy lùi dịch bệnh.